Từng có tiền án về tội cướp tài sản, giết người, đối tượng La Xuân Vinh, 29 tuổi.
Trú tại phường 4 thành phố Đà Lạt, vừa bị công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng bắt quả tang vì tàng trữ ma túy.
Trong quá trình tuần tra trên đường Phan Bội Châu, tổ công tác bất ngờ kiểm tra La Xuân Vinh.
Đang điều khiển xe mô tô có nhiều biểu hiện nghi vấn, phát hiện trong người Vinh có một túi ni lông màu đen.
Chứa chất tinh thể màu trắng. Tại cơ quan công an, Vinh khai nhận bản thân là đối tượng nghiện ma túy.
Và túi ni lông có chứa chất tinh thể màu trắng là ma túy đá mua về để sử dụng.
Ngoài ra đối tượng từng có tiền án về tội cướp tài sản, giết người. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.